Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Và trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2020 cho ba nhà khoa học thuộc các ngành khoa học.
Y dược, toán học và vật lý. Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới tham dự buổi lễ.
Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5 năm nay tôn vinh các tổ chức cá nhân tiêu biểu.
Trong triển khai các nhiệm vụ nghiên cứu phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ những ngày đầu tiên dịch bệnh bùng phát, thực hiện chỉ đạo của chính phủ.
Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp xác định, đề xuất các nhiệm vụ, giải pháp.
Phục vụ công tác phòng chống dịch, kịp thời triển khai theo quy trình đặc biệt các nhiệm vụ.
Khoa học và Công nghệ cấp quốc gia như nghiên cứu, sản xuất thành công bộ kit phát hiện SARS-CoV-2.
Nghiên cứu sản xuất và thử nghiệm thành công sản phẩm robot hỗ trợ y tế.
Nghiên cứu chế tạo và thử nghiệm thành công robot Narovit 1.
Cũng tại buổi lễ, Bộ Khoa học và Công nghệ đã trao tặng giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2020.
Tới ba nhà khoa học có thành tựu xuất sắc trong nghiên cứu cơ bản thuộc các lĩnh vực khoa học tự nhiên và kỹ thuật.
Sau 7 năm ra đời, giải thưởng Tạ Quang Bửu đã trở thành một sự kiện trọng đại trong cộng đồng khoa học ở Việt Nam.
Các công trình được trao tặng giải thưởng thực sự tiêu biểu cho những thành tựu trong nghiên cứu cơ bản ở Việt Nam.
Trở thành nguồn khích lệ và động viên lớn lao đối với các nhà khoa học Việt.